Vào sáng ngày 25 tháng 9, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã trao quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ Công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Trước đó, chiều ngày 24 tháng 9, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy kể từ ngày 24 tháng 9 năm 2023 đối với đồng chí Đỗ Văn Tú.
Đồng thời, lãnh đạo Bộ Công an đã gửi lời thăm hỏi và hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú 100 triệu đồng, trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Tại gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú, Ban Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình đã gửi lời chia buồn sâu sắc.
Và động viên tinh thần gia đình, người thân vượt qua nỗi đau thương mất mát, sớm ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo công an tỉnh đã biểu dương tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn, nguy hiểm của đồng chí để bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Trước sự hy sinh dũng cảm trong khi làm nhiệm vụ của đồng chí Đỗ Văn Tú, Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng đã quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho đồng chí.
Vâng thưa quý vị, hy sinh khi ở.
Độ tuổi còn quá trẻ, chỉ mới 25 tuổi.
Đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú, công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã khép lại bao nhiêu hoài bão ước mơ còn dang dở.
Sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy sẽ mãi được đồng đội và nhân dân khắc ghi vì một tấm gương sáng trong công việc cũng như trong cuộc sống.
Đó là sự nhiệt tình, rất trách nhiệm và không bao giờ nề hà khó khăn, vất vả.
Những người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Trước sự ra đi mãi mãi của người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Với những người đã từng một lần gặp gỡ, trò chuyện với đồng chí Tú, cảm nhận chung là sự ấn tượng về một người chiến sĩ công an năng động, nhiệt tình và rất gần dân.
Cả cái tổ dân phố số 5 này đấy, là rất yêu quý cháu.
Cháu là một sĩ quan, là một cán bộ công an luôn bám sát địa bàn.
Đối với một người cán bộ công an, mất đi một cán bộ công an, dân đây là rất tiếc.
Không tưởng tượng nổi một đồng chí công an tốt như chú Tú.
Mà nói chung là về chuyên môn cũng là rất là giỏi.
Thế mà làm sao lại xảy ra sự việc quá là đau lòng.
Chú là công an nhưng chú rất gần gũi với dân.
Mà chú rất là, nói chung là với tính cách sống thì rất là hòa nhã, dân dã.
Thế là đồng chí Tú là một chiến sĩ trẻ.
Thế nhưng mà đồng chí đã hy sinh, tức là dũng cảm hy sinh.
Vì bình yên của người dân thì đối với bản thân tôi thì tôi rất là xúc động.
Căn phòng làm việc của Thượng úy Đỗ Văn Tú giờ đây đã vắng người.
Công tác tại thị trấn An Bài được gần một năm.
Hiện đồng chí Tú đang phụ trách 3 địa bàn được xem là phức tạp nhất về tình hình an ninh trật tự.
Và cùng với một số nhiệm vụ chuyên môn khác.
Dù ở lĩnh vực nào, Tú cũng đều đảm nhận và hoàn thành tốt công việc của mình.
Như mới đây, hơn 4.000 dữ liệu hồ sơ phương tiện trên địa bàn thị trấn An Bài.
Đã được Tú hoàn thành chỉ trong thời gian ngắn.
Thành tích của Tú luôn được lãnh đạo và đồng nghiệp đánh giá cao.
Thì mặc dù là không thuộc sự quản lý trực tiếp về công việc của công an địa phương xã Quỳnh Hải.
Tuy nhiên thì là đồng đội, đồng chí đồng đội.
Thì đồng chí cũng đã kịp thời trao đổi với công an địa phương.
Để có cái biện pháp xử lý ổn định tình hình tại cơ sở.
Sự hy sinh của đồng chí ở đây chúng ta nó là một cái đau thót xót cho gia đình.
Cho ngành, cho lực lượng công an, cho chính công an thị trấn chúng tôi.
Nhưng đấy nó không phải một sự hy sinh uổng phí mà xương máu của đồng chí đã đổ xuống, ngã xuống.
Vì bảo vệ cái nền bình yên cho nhân dân, lấy cái niềm tin yêu, tin tưởng của nhân dân trên địa bàn.
Sự hy sinh của đồng chí rất là cao cả.
Ngôi nhà nhỏ hôm nay đã vắng đi một thành viên.
Là con lớn trong gia đình có hai anh em, gia đình làm nghề nông.
Từ nhỏ, Tú đã ước mơ trở thành một người chiến sĩ công an nhân dân.
Không ngừng nỗ lực, từ một người chiến sĩ nghĩa vụ, Tú đã phấn đấu thi vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Rất nhiều những bằng khen, giấy khen.
Từ khi Tú còn ngồi trên ghế nhà trường và cho đến khi về công tác tại địa phương.
Từng là niềm tự hào của gia đình, với biết bao dự định còn chưa hoàn thành.
Thế nhưng, tất cả giờ đã khép lại với người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Em đau đớn nhiều chưa anh?
Đau đớn nhưng mà em vẫn có tự hào vì cháu.
Gia đình sinh cho cháu thật cũng mong muốn là.
Thế thì vào được ngành đấy xong đạt được nhiều cái thành tích tích cực.
Thế nhưng mà thôi thì không may thì cháu nó đi làm nhiệm vụ.
Mà như vậy đi hy sinh về dân, về nước thì cái đấy là cái niềm vinh dự nhất cho gia đình.
Huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm được trao tặng cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Là sự ghi nhận xứng đáng với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ.
Sự hy sinh ấy chính là tấm gương sáng để những người ở lại tiếp thêm động lực.
Tiếp tục chiến đấu, bảo vệ vì sự bình yên của nhân dân.
Xin được chuyển sang những nội dung khác.
Thưa quý vị, Kế Sách là một huyện có diện tích rộng của tỉnh Sóc Trăng.
Dân cư đông với ba dân tộc Kinh, Khmer và Hoa sinh sống.
Đây lại là địa bàn giáp danh nên tình hình an ninh trật tự có nhiều phức tạp.
Với tinh thần chủ động sáng tạo, Công an huyện Kế Sách đã xây dựng nhiều kế hoạch.
Đặc biệt là việc phân bổ đủ số lượng công an viên tại các xã trên địa bàn.
Và chú trọng xây dựng các mô hình phòng chống tội phạm trong nhân dân.
Tạo nên thế trận an ninh nhân dân vững chắc nhằm xây dựng lực lượng công an vững mạnh ngay từ cơ sở.
Một xã trên toàn huyện Kế Sách đã được bổ sung 51 công an viên.
Sau khi Công an tỉnh Sóc Trăng tổ chức thi tuyển dụng công an xã bán chuyên trách.
Chủ trương này đã bổ sung nhân sự cho công an xã chính quy.
Đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở phù hợp với thực tiễn.
Các đồng chí này được tuyển đa phần là những người là ở địa bàn.
Là am hiểu về phong tục tập quán, nhất là trong đồng bào dân tộc Khmer.
Thứ hai là nắm được hộ, nắm người, là các đồng chí nắm đường đi nước bước.
Hộ người dân rất là chặt và chắc, từ đó mà các đồng chí rất sâu sát địa bàn.
Với đặc thù là địa bàn có đông đồng bào dân tộc Khmer, đời sống còn nhiều khó khăn.
Tình hình an ninh trật tự có nhiều diễn biến phức tạp. Thời gian qua, làm tốt công tác chuyển hóa địa bàn.
Trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội, công an huyện Kế Sách.
Đã chủ động phối hợp với các chùa trên địa bàn xây dựng hiệu quả.
Nhiều mô hình phòng chống tội phạm sát với tình hình thực tế của địa phương.
Một trong những điểm sáng là mô hình sư sãi và Phật tử tham gia phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng là tuyên truyền đúng theo cái pháp luật của Đảng và chính sách của nhà nước.
Để cho bà con hiểu được các thông tin phòng ngừa.
Sự thấy rất là tình hình an ninh trật tự sau khi thành lập được cái mô hình tuyên truyền.
Và bảo vệ an ninh trật tự trong chùa rất là ổn định.
Tập trung xây dựng phong trào theo hướng xã hội hóa với phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Không để phức tạp, hình thành điểm nóng là chủ trương mà công an huyện Kế Sách đang triển khai.
Bên cạnh đó, công an huyện cũng đã củng cố, kiện toàn lực lượng công an xã và các tổ chức quần chúng.
Đủ về số lượng, đảm bảo chất lượng, làm nòng cốt.
Và là chỗ dựa vững chắc, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Nhìn chung thì về bộ máy của công an các xã theo cái lực lượng chính quy.
Thì đến nay cũng cơ bản là đảm bảo và đi vào nề nếp rồi.
Còn đối với lực lượng công an xã bán chuyên trách mới tuyển vào.
Thì về mặt bằng chung thì trình độ không đồng đều.
Chủ trương của Ban Giám đốc Công an tỉnh cũng đã có cái kế hoạch.
Để mà bồi dưỡng nghiệp vụ cho các.
Đồng chí này để nhằm nâng cao cái trình độ.
Trong 6 tháng đầu năm, lực lượng công an toàn huyện Kế Sách.
Đã phát hiện 35 vụ phạm tội và vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Trong đó xử lý 27 vụ, 141 đối tượng đánh bạc dưới các hình thức.
Bắt 8 vụ, 16 đối tượng tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Những kết quả này đã tạo niềm tin của quần chúng nhân dân với lực lượng công an.
Trong công tác giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Thưa quý vị, từ ngày 16 tháng 9, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công đoàn các khu công nghiệp.
Tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn công nhân.
Người lao động cài đặt, đăng ký, kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2 mang lại rất nhiều tiện ích cho người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 18 tháng 10 năm.
Các cơ quan đơn vị tiến hành rà soát, lập danh sách các công ty doanh nghiệp cần hỗ trợ và phân công đoàn thanh niên.
Hội phụ nữ, công đoàn công an tỉnh lập các tổ hỗ trợ kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đến các công ty doanh nghiệp trong các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Công tác tuyên truyền về lợi ích, hiệu quả của ứng dụng VNeID cũng được đẩy mạnh thực hiện.
Đồng thời, cán bộ chiến sĩ trực tiếp hướng dẫn công nhân, người lao động cài đặt, đăng ký.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 1.
Tại vì công việc hiện tại nó cũng rất là nhiều.
Cho nên cái việc đi lại nó khó khăn, cho nên em vẫn chưa cài mức 2 được.
Thì được mấy anh bên công an hỗ trợ thì cũng giúp cho tụi em công nhân người ta tiết kiệm thời gian nhiều hơn.
Sau này làm các thủ tục hành chính thì nó cũng đơn giản hơn, thuận lợi hơn.
Em rất là mừng và cũng nhờ mấy anh mà đến hỗ trợ như vậy thì em sẽ.

Không phải nghỉ làm mà phải đi làm ở ngoài.
Có rất nhiều tiện ích khi kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Như tiết kiệm thời gian, chi phí vì không phải kê khai nhiều loại biểu mẫu.
Giảm nhiều khâu thủ tục khi thực hiện các giao dịch hành chính công.
Khi có tài khoản định danh điện tử mức độ 2 mới có thể tích hợp các thông tin về thẻ bảo hiểm y tế.
Chứng nhận đăng ký phương tiện giao thông, giấy phép lái xe.
Vì vậy, mọi người dân cần nhanh chóng liên hệ các tổ công tác ở địa phương.
Để đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử.